Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh được phát sóng trực tiếp vào 10 giờ 55 phút hàng ngày trên An ninh TV. Và ngay bây giờ sẽ là thời lượng dành cho bản tin 113 online. Vâng, những tin tức về an ninh trật tự có gì nổi bật? Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với biên tập viên Vi Oanh để truyền tới quý vị những thông tin cập nhật nhất. Xin mời biên tập viên Vi Oanh.
Xin chào và cảm ơn chị Thanh Xuân, chị Thu Thủy.
Kính chào quý vị và các bạn.
Bây giờ là bản tin 113 online với những thông tin an ninh trật tự mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Với mong muốn được tuyển dụng vào nhà hàng cùng với sự nhẹ dạ cả tin.
Thì nhiều cô gái tại Bình Định đã trở thành nạn nhân của đối tượng ham chơi, lười lao động.
Bị cưỡng đoạt tài sản, thậm chí là ép quan hệ tình dục.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Và Lê Chánh Thanh Tùng sinh năm 1997, trú tại thị xã An Nhơn, chắc chắn phải nhận bản án thích đáng về hành vi này.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ tháng 8 năm 2017, để có tiền tiêu xài.
Tùng lập trang cá nhân trên Facebook đăng tuyển nhân viên tiếp thị nữ có ngoại hình để phục vụ nhà hàng với mức lương hấp dẫn.
Để được tuyển dụng, Tùng ra điều kiện các cô gái phải quay clip khỏa thân để kiểm tra ngoại hình.
Sau khi nhận được clip, đối tượng này trở mặt, khống chế, buộc nhiều cô gái phải quan hệ.
Tình dục và đưa tiền cho hắn, nếu không sẽ bị tung lên mạng xã hội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam hai cán bộ ngân hàng.
Do vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Đó là Đỗ Thái Vũ, giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt chi nhánh Đắk Lắk.
Và Nguyễn Quốc Minh, giám đốc phòng giao dịch EAK thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt, chi nhánh Đắk Lắk.
Trước đây, Vũ nguyên là giám đốc, còn Minh nguyên là cán bộ tín dụng của Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Tân An ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Lệnh bắt hai bị can này để tiếp tục điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng trong thời gian làm việc tại Agribank chi nhánh Tân An.
Kết quả điều tra bước đầu làm rõ, năm 2014, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Đắk Lắk có công văn gửi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đề nghị điều tra dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Agribank chi nhánh Tân An.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước phát hiện có 7 hồ sơ vay vốn từ năm 2011 đến năm 2012 với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng, đến nay không trả nợ.
Hầu hết các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất được Agribank Tân An nhận thế chấp để đảm bảo cho 7 hợp đồng tín dụng nói trên.
Đã được chuyển nhượng với giá chỉ từ.
Vài chục triệu đến 100 triệu đồng.
Trong thời gian làm thủ tục sang nhượng quyền sở hữu thì họ được nhờ ký hợp đồng thế chấp để vay ngân hàng.
Khi mang đi thế chấp, các sổ đỏ này được định giá từ 2 đến 3 tỷ đồng và được Agribank chi nhánh Tân An cho vay 1,5 tỷ đồng trên một hồ sơ.
Các hồ sơ này đều do Nguyễn Quốc Minh lập và giao tiền, Đỗ Thái Vũ ký duyệt cho vay, không thông qua trưởng phòng tín dụng.
Đến cuối năm 2012, Vũ và Minh đều chuyển công tác về Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt.
Chi nhánh Đắk Lắk.
Xung quanh hoạt động tín dụng thì câu chuyện tiếp theo cũng sẽ là một bài học mà người dân cần hết sức lưu tâm cảnh giác.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của một số đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Thời gian vừa qua, một số đối tượng dưới vỏ bọc là đứng ra vay giúp tiền để đi trả nợ, đáo hạn ngân hàng.
Thế nhưng cuối cùng lại lừa đảo và khiến cho người dân bị rơi vào cảnh không trả được nợ mà mất luôn cả sổ đỏ.
Mời quý vị cùng theo dõi để tránh lâm vào tình huống tương tự.
Chuyện đáng buồn trên đã xảy ra với hai gia đình của chị Hờ Kết Niê và chị Hơ Jóc Buôn Giá.
Ở buôn Hra Etala, xã Drey Bờ Hằng, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, chị Hơ Két và chị Hơ Giót có nợ ngân hàng số tiền là 270 triệu, đến hạn nhưng chưa có tiền để trả.
Tại thời điểm đó, có một người đến nói là sẽ giúp cho hai gia đình đi vay tiền để đáo hạn ngân hàng và trả lãi giúp.
Với điều kiện ghi trong hợp đồng là hai gia đình phải sang nhượng hơn 2 hectare đất cho người này.
Và trong thời hạn 5 đến 10 năm, người này sẽ sang nhượng đất lại.
Để tạo lòng tin, người này đã cho hai gia đình trên vay tiền để có tiền trả đáo hạn ngân hàng.
Chị đang vay ngân hàng là 270. 270 đó là tiền gốc, cả gốc và lãi là gần.
300. Rồi chị mượn tiền của ông Thiền là 100 nữa là thành.
Trăm. Cho nên ông Thiên nói là sang tên cho em đi để mà em vay cho chị 700-800 gì đấy.
Là dư tiền của em thì em trả lại cho anh chị để mà làm vốn.
Cho nên anh chị thấy cái chỗ đó là anh chị tin tưởng lắm.
Ông Thiên nói ngọt ngào lắm, nói là không phải là lừa, cái này là giúp ấy.
Nói mình là đi chuộc ở ngân hàng ấy, chuộc ngân hàng 200 triệu không làm giấy tờ gì hết.
Nhưng mà sang tên đất cho em, em được vay nhiều.
Còn người đồng bào họ không cho vay nhiều, ngân hàng không cho vay nhiều.
Ông Thiên nói em vay cho chị, em trả lại hết cho chị.
Em không có giữ một đồng một xu, nói như vậy ấy.
Sau một thời gian dài, giờ thì hai gia đình chị Hơ Két và Hơ Giót mới hiểu người đó đứng ra vay tiền giúp cho mình là với ý đồ lấy đổi đất và chiếm dụng sổ đỏ.
Chị giờ thấy là ông Thiện lừa gia đình chị rồi.
Cứ 2-3 ngày là dọn.
Nói là chỗ đất đó là đất của tao rồi, nhà của tao rồi.
Đừng có ở đó nữa.
Đuổi hết tất cả gia đình ra ngoài hết.
Đến thứ bảy, ông Thiên nói: "Chị ơi, mình được ngân hàng cho vay rồi, 1 tỷ."
Nói vậy là một tỷ.
Mình lại cho thêm chị là 13 triệu.
Xong là mình đợi 2-3 ngày không thấy là qua tuần ông Thiên nói chị cứ ra một tí đi.
Xong chị trả 1 tỷ là mình sẽ sang tên cho chị.
Muốn sang cho ai, sang cho con hay là sang cho ai, em tự sang.
Ra một tí mình lúc đấy mình hối hận, mình nó buồn, mình cũng muốn ăn ngủ không được luôn.
Bây giờ mình biết ông lừa mình rồi á.
Ngoài chuyện đã xảy ra với hai gia đình trên, thì thời gian qua ở các nơi khác cũng đã có nhiều trường hợp tương tự.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của một số người dân, các đối tượng đã đến cho vay tiền.
Rồi lừa họ đến văn phòng công chứng làm thủ tục sang nhượng quyền sử dụng đất qua cho mình.
Trong đó có vụ các bìa đỏ đã được sang nhượng xong và một số vụ bìa đỏ đang được thế chấp trong các ngân hàng.
Qua những vụ việc như trên, các hộ dân cần hết sức cảnh giác.
Thông tin về các vụ cướp giật tài sản vừa xảy ra sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt tạm giam hai đối tượng.
Hoàng Thế Đoan và Phùng Thị Oanh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Qua điều tra, công an huyện Vĩnh Tường xác định Đoan và Oanh đã thực hiện vụ cướp giật tài sản của bà Đặng Thị Công tại thị trấn Vĩnh Tường.
Quá trình điều tra, hai đối tượng khai nhận ngoài thực hiện vụ cướp giật tài sản trên.
Đoan và Oanh còn khai nhận đã thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản khác tại Vĩnh Phúc và Hà Nội.
Được biết, Đoan đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại tỉnh Tiền Giang, Công an thành phố Mỹ Tho cũng đang tạm giữ đối tượng Trần Đức Duy và Nguyễn Phước Thọ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, hai đối tượng đã dùng xe máy thực hiện một vụ cướp tài sản của người dân tại một con hẻm trên đường Lý Thường Kiệt, thành phố Mỹ Tho.
Lấy đi một ba lô, trong đó có 5 phân vàng 18K và 6,8 triệu đồng.
Tuy nhiên, hành vi của hai đối tượng đã bị quần chúng truy đuổi và bắt giữ được Trần Đức Duy.
Từ lời khai của Duy, đối tượng Nguyễn Phước Thọ cũng bị bắt.
Ngay sau đó. Ngoài vụ cướp trên, Duy và Thọ còn khai nhận đã thực hiện một vụ cướp giật dây chuyền khác tại thành phố Mỹ Tho.
Thưa quý vị và các bạn, vào thời điểm cuối năm, theo quy luật thì bọn tội phạm thường xuyên hoạt động vì lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Đặc biệt là các vụ cướp, trộm cắp vào ban đêm trên các tuyến đường vắng vẻ, nạn nhân thì thường là phụ nữ và trẻ em.
Nhằm gây khó khăn cho cơ quan công an trong quá trình điều tra, các đối tượng tội phạm không chỉ cướp giật, trộm cắp tại khu vực mình sinh sống.
Mà còn cấu kết với các đối tượng ở các tỉnh khác để thực hiện hành vi.
Vụ việc mà phóng viên ANTV Đồng Nai phản ánh về băng cướp liên tỉnh ngay sau đây là một ví dụ.
Mặc dù nhiều vụ cướp, cướp giật xảy ra trên địa bàn, nạn nhân không kịp thời trình báo.
Nhưng qua công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn, giả soát đối tượng, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện và nhận dạng được đối tượng cũng như phương tiện gây án.
Sau một tháng bố trí lực lượng nắm tình hình, tiếp cận đối tượng.
Thu thập tài liệu chứng cứ, công an huyện Xuân Lộc đã lần lượt bắt giữ bốn đối tượng trong nhóm cướp, cướp giật sau khi chúng vừa gây án.
Gồm Trần Trí Tôn 18 tuổi, Nguyễn Văn Linh 17 tuổi, Trần Võ Thanh Long 21 tuổi, Hoàng Thế Tài 16 tuổi.
Cả bốn đối tượng đều thường trú tại xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tăng vật thu giữ là 4 xe mô tô, 4 điện thoại di động và một số vật dụng dùng khi gây án.
Cẩn thận cũng như che giấu biển số và đeo khẩu trang để tránh sự phát hiện của cơ quan điều tra, nên là dẫn đến cái việc điều tra các vụ cướp tài sản, cướp giật tài sản một thời gian dài và chúng tôi mới triệt phá được. Tại cơ quan công an, Trần Chí Tôn, kẻ cầm đầu nhóm cướp khai.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến đầu tháng 10 năm 2017.
Thời điểm từ 19 đến 22 giờ đã cùng đồng bọn bàn bạc, thống nhất mang theo hung khí.
Và sử dụng xe mô tô chạy trên các tuyến đường của huyện Xuân Lộc.
Thực hiện 20 vụ cướp và cướp giật dây chuyền, điện thoại di động.
Nạn nhân chủ yếu là phụ nữ và trẻ em.
Người đứng ngoài canh, bị can là vô trong, dùng dao uy hiếp chiếm đoạt tài sản.
Cướp giật là bị can thường là Hoàng Thế Tài, Nguyễn Văn Linh, Trần Võ Thanh Long là điều khiển xe.
Còn bị can ngồi sau giật dây chuyền và điện thoại di động.
Mở rộng điều tra, Tôn và đồng bọn còn khai đã gây ra 8 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai và huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang điều tra mở rộng vụ án.
Khuyến cáo các nạn nhân chưa khai báo sớm cung cấp thông tin giúp củng cố hồ sơ.
Đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Trong bản tin 113 online cập nhật được phát sóng vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với chị Thanh Xuân và chị Thu Thủy.
Xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh với những thông tin cập nhật vừa rồi. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. Phận là phụ nữ, mua đồ là đam mê, quạt nồi bếp ga bình tách ly muốn mua hoài hoài. Mua ngay chị ơi, giá không cần lo, rẻ hơn nhiều luôn, xem giá đi. Chảo ly nồi cơm, máy xay bình đun, nhiều lại rẻ, đến ngay điện. Mua gia dụng đồ bếp đến ngay Điện Máy Xanh, siêu nhiều, siêu rẻ, ưu đãi lớn tại.

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.